Thưa quý vị, một gia đình gồm ba mẹ con ở xóm Lam Sơn Hạ, xã Hồng Việt, huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng đã phải nhập viện cấp cứu do bị ngộ độc thịt gà.
Bệnh nhân là bà Lý Thị Xía sinh năm 1962, con trai là Ngô Văn Vi sinh năm 1995 và con dâu là Dương Thị Nghiệp sinh năm 1999, đều là người dân tộc Mông.
Theo người nhà bệnh nhân cho biết, vào chiều tối ngày 17 tháng 9 sau khi về thấy một con gà bị ốm nên đã mổ thịt ăn.
Đến 3 giờ sáng hôm sau, bà Lý Thị Xía có biểu hiện khó thở, đau bụng dữ dội nên gia đình đã nhanh chóng đưa vào viện cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa huyện Hòa An.
Đến chiều ngày 19 tháng 9, người con trai và con dâu của bà Xía cũng đã phải vào cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Hòa An với những biểu hiện khó thở, đau bụng và da xanh.
Kết quả xét nghiệm ban đầu cho thấy cả ba bệnh nhân đều bị ngộ độc thực phẩm.
Do được cấp cứu kịp thời nên hiện sức khỏe các bệnh nhân đã chuyển biến tích cực.
Theo xác minh ban đầu cho thấy, nhiều khả năng con gà đã ăn phải thuốc diệt chuột ở ruộng lúa gần nhà bà Xía.